Qua kiểm tra, tỉnh Nghệ An vừa phát hiện 123 cửa hàng xăng dầu chưa đủ điều kiện kinh doanh.
Các cửa hàng xăng dầu này đã tự ý xây dựng không theo quy chuẩn, quy hoạch, không được cấp phép, vẫn ngang nhiên hoạt động.
Theo Sở Công Thương tỉnh Nghệ An, trên địa bàn tỉnh hiện có 675 cửa hàng kinh doanh xăng dầu.
Trong đó có 123 cửa hàng bán lẻ xăng dầu chưa được cấp phép và giấy chứng nhận nhưng vẫn kinh doanh mặt hàng này.
Qua kiểm tra, ngành chức năng tỉnh Nghệ An đã phát hiện một số cửa hàng hoạt động còn mang tính tự phát.
Tự ý xây dựng không theo quy chuẩn, quy hoạch, không được cấp phép vẫn hoạt động kinh doanh.
Lỗi vi phạm rõ nhất mà các đơn vị kinh doanh mặt hàng xăng dầu ở Nghệ An gặp phải đó là không bảo đảm điều kiện về diện tích.
Điều kiện về hành lang an toàn giao thông, an toàn lưới điện, tiềm ẩn nguy cơ về phòng chống cháy nổ, yếu kém về vệ sinh môi trường.